Thưa quý vị, căn cứ và kết quả điều tra xác minh vụ việc có dấu hiệu vi phạm trong công tác xây dựng ngân hàng câu hỏi.
Và ra đề thi môn sinh học kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Vào ngày 10 tháng 6, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ xảy ra tại Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Theo đó, khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Thị My.
Sinh năm 1963, nguyên giáo viên Đại học Sư phạm Hà Nội.
Và khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Bùi Văn Sâm.
Sinh năm 1949, nguyên giáo viên Đại học Sư phạm Hà Nội.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện quyết định và các lệnh nêu trên.
Đối với bị can Phạm Thị My và Bùi Văn Sâm.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra làm rõ sai phạm của bị can.
Và trách nhiệm của những người có liên quan theo quy định của pháp luật.
Ngày 10 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về hoạt động đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Hà Nội.
Đồng thời lực lượng chức năng đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với giám đốc CDC Hà Nội.
Trương Quang Việt và một số kế toán trưởng của CDC Hà Nội.
Ông Việt bị bắt vì những sai phạm khi còn là phó giám đốc CDC Hà Nội do liên quan.
Trong hoạt động đấu thầu với Việt Á.
Theo điều tra, ông Việt cùng cấp dưới đã tạo điều kiện cho Việt Á trúng thầu.
Kit test nghiệm trên địa bàn thành phố Hà Nội, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Sau đó, công ty Việt Á đã chuyển lại cho kế toán trưởng của CDC Hà Nội.
Số tiền ngoài hợp đồng hơn 1 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hà nội đã khởi tố hai cán bộ bệnh viện đa khoa hà đông
Và bốn cán bộ Bệnh viện Đa khoa Ba Vì do sai phạm liên quan tới việc mua kit.
Xét nghiệm của công ty Việt Á.
Thông tin về một chuyên án ma túy lớn vừa được triệt phá tại Hà Tĩnh.
Cụ thể, khi đang vận chuyển 24 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng đã bị lực lượng phối hợp gồm bộ đội biên phòng, công an.
Và Hải quan tỉnh Hà Tĩnh đã khống chế và bắt quả tang.
Hai đối tượng là Nguyễn Đình Hùng và Ngô Thị Nhân cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Khám xét tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 24 viên ma túy tổng hợp.
Và nhiều tăng vật có liên quan.
Các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại Lào rồi cắt rừng.
Vận chuyển về Việt Nam để tiêu thụ.
Hiện chuyên án vẫn đang tiếp tục được điều tra.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Phan Tôn Yên sinh năm 1995, trú tại thành phố Cà Mau.
Và Võ Minh Xanh sinh năm 1972, trú tại tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Cà Mau kiểm tra và bắt quả tăng.
Cụ thể tại khu vực ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Tổ công tác đã bắt quả tang khi Sang đang giao ma túy cho đối tượng Yên.
Tăng vật thu giữ là một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Và 300 viên nén màu hồng nghi là thuốc lắc.
Theo khai nhận ban đầu, Võ Minh Xanh là tài xế.
Trước đó vào tháng 2 năm 2020, trên tuyến đường Xuyên Á thuộc địa bàn huyện Thới Bình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy kết hợp cùng đơn vị nghiệp vụ.
Đã bắt quả tang Xanh điều khiển phương tiện ô tô chở đối tượng Hà Nhật Chiêu.
Kiểm tra dưới ghế chiêu ngồi đã phát hiện hai túi bên trong.
Có chứa 1 viên thuốc lắc và 500 gram ma túy đá.
Tuy nhiên, Sang đã khai nhận không biết khách ngồi trên xe khách có tàng trữ ma túy.
Với hành vi.
Gây dối trật tự công cộng, công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Lê Thanh Hiếu, 33 tuổi.
Trú tại phường Tân Hạnh, tp Biên Hòa để điều tra làm rõ.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 6, Hiếu điều khiển xe mô tô tham gia giao thông.
Tại đoạn đường Võ Thị Sáu giao nhau với đường D11A thuộc khu phố 7 phường Thống Nhất.
Và xảy ra mâu thuẫn với một tài xế đi ngược chiều.
Thấy sự việc gây tắc đường, một thanh niên chưa rõ lai lịch đang ăn tối gần đó.
Ra hướng dẫn và yêu cầu Hiếu lái xe đi để tránh ách tắc thì xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Hiếu đã xuống xe lấy súng công cụ hỗ trợ bắn hai phát lên trời để thị uy.
Rồi lái xe bỏ đi ngay sau đó đến cơ quan công an đầu thú.
Hiện vụ việc vẫn đang được điều tra.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Thành Duyên.
Chú tại tỉnh Sóc Trăng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Hậu Giang tạm giữ hình sự để điều tra và xử lý nghiêm.
Trước pháp luật. Theo kết quả điều tra, thông qua người quen, Duyên biết được một phụ nữ ở xã Đông Thạnh.
Huyện Châu Thành có người con liên quan đến vụ việc mà công an huyện Châu Thành đang thụ lý.
Sau khi hẹn gặp được người phụ nữ trên, Duyên đã dọa con của chị có thể bị đi tù.
Và hứa sẽ xử lý can thiệp được vụ việc này nếu đưa 15 triệu đồng để lo việc.
Tưởng là thật, người phụ nữ đã đưa trước cho Duyên 5 triệu đồng.
Sau đó Duyên liên tục điện thoại thúc ép yêu cầu đưa thêm 10 triệu đồng.
Đến sáng ngày 10 tháng 6, khi Duyên đang nhận tiền và viết biên nhận tại nhà của người phụ nữ.
Thì bị công an huyện Châu Thành bắt quả tang.
Bước đầu Dương khai nhận không quen ai làm ở công an huyện Châu Thành.
Nhưng vì khó khăn nên đã đưa ra thông tin gian dối để lừa lấy tiền của bị hại.
Đối tượng thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Vừa bị công an thị xã Cai Lệ bắt giữ.
Năm đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Phúc, Nguyễn Triển Chiêu, Nguyễn Minh Tùng.
Huỳnh Hải Đăng và Lê Hữu Vinh cùng chú tại tỉnh Tiền Giang.
Tăng vật thu giữ gồm 4 mô tô và một tàu gỗ.
Qua kiểm tra ban đầu, năm đối tượng khai nhận đã thực hiện 7 vụ trộm tài sản.
Trên địa bàn huyện Cai Lệ, thị xã Cai Lệ, huyện Tân Phước.
Tất cả năm đối tượng đều nghiện ma túy, không có nghề nghiệp.
Nên đã rủ nhau đi trộm tài sản để tiêu xài và sử dụng ma túy.
Triệu viên thuốc tân dược giả hỗ trợ và phòng ngừa điều trị covid mười chín.
Vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu.
Công an tp hcm phát hiện.
Đường dây sản xuất buôn bán thuốc giả này do Phạm Ngọc Bích.
Giám đốc công ty cổ phần dược phẩm Amtech Pharma.
Trụ sở tại tỉnh Long An cầm đầu, được tổ chức chặt chẽ và khép kín.
Với các đối tượng có quan hệ anh em họ hàng thân quen.
để tránh bị phát hiện các đối tượng có quan hệ anh em họ hàng thân quen
Nhà máy xưởng sản xuất thuốc.
Được cấp phép sản xuất kinh doanh thuốc tân dược các loại.
Để sản xuất thuốc giả với quy mô lớn.
Cùng với Bích, Phạm Bích Ngọc là em của Bích và 5 người có liên quan.
Cũng đang bị tạm giữ để điều tra.